Theo thống kê của Sở Xây dựng Hà Nội, trên địa bàn thành phố hiện có hơn 4.000 cây xà cừ được trồng chủ yếu ở các quận nội thành.
Dù là cây to tỏa bóng mát nhưng lại rất dễ đổ trong mùa mưa bão, nên Hà Nội đang cân nhắc tới việc thay thế các cây xà cừ này bằng loại cây khác phù hợp hơn.
Vấn đề này đang nhận được sự quan tâm từ nhiều người dân và các chuyên gia.
Hàng cây xà cừ trên phố Hoàng Diệu, Hà Nội tỏa bóng mát như làm dịu bớt oi nồng của thời tiết trong những ngày nắng nóng đỉnh điểm.
Vậy nên, trước thông tin về chủ trương thay thế toàn bộ cây xà cừ này bằng một loại cây khác phù hợp hơn, nhiều người dân không khỏi băn khoăn.
Theo tôi là cần có các ý kiến của các nhà khoa học và người dân để làm sao lựa chọn được những cái cây nào cần thay thế hay là loại cây nào phù hợp với lại đường phố.
Theo thống kê của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Công viên Cây xanh Hà Nội, 2 năm gần đây có 132 cây xà cừ bị đổ trong mùa mưa bão.
Chiếm tỷ lệ lớn lượng cây gãy đổ, gây thiệt hại với người và tài sản. Chính vì vậy, cần phải tính đến việc thay thế loại cây này trong đô thị.
Tuy nhiên, theo nhiều chuyên gia, xà cừ không phải là cây được khuyến nghị trồng thêm, nhưng cũng không phải cây hạn chế phát triển. Anh chặt hết các hệ rễ ngang của nó khi làm các cái hạ tầng cơ sở đã tạo cho cây xà cừ không.
Còn cái thế đứng nữa và nó đổ khi cần trận gió nó đổ thôi. Vì vậy mà theo tôi nghĩ xà cừ nó là một cây rất tốt trồng bóng mát cho ở Hà Nội. Nhưng ta phải tính đến chuyện trồng nơi nào, đất nào nên trồng.
Nhiều ý kiến cho rằng nếu thay thế cây xà cừ cần phải khảo sát cụ thể, phân loại rõ ràng các cây già cỗi, nguy cơ mất an toàn để thay thế, chứ không nên thay hàng loạt.
Chỉ những cái cây nào cần thiết phải thay thế theo quan điểm của tôi thì mới thay thế.
Còn không gì tự nhiên ta lại đi chặt đi 4.000 cây, làm cho mà những cái ngày nắng như thế này mà không có.
Cây bóng mát lớn thì các anh các chị sẽ tưởng tượng là cái khí hậu ở Hà Nội nó còn ghê gớm, nó còn khắc nghiệt đến mức nào nữa.
Tôi cho rằng là cái công tác đầu tiên để được đồng thuận của nhân dân đó là chúng ta phải đi khảo sát cái hệ thống cây chúng ta định di rời chặt tỉa.
Chúng ta phải nhìn nhận đánh giá có một số cây tuy nó không phải là cây di sản nhưng chúng ta nên giữ gìn một số cây.
Nó không phải ở mức nguy hiểm, nó không phải là sâu mục mọt rỗng.
Nó không ảnh hưởng cảnh quan.
Như vậy, việc khảo sát để thay thế một số cây xà cừ trong nội thành Hà Nội là cần thiết để phòng chống hiện tượng cây đổ trong mùa mưa bão.
Tuy nhiên, không nên thay thế toàn bộ cũng như lựa chọn loại cây thay thế nào cho phù hợp.
Là việc mà các cấp chính quyền và cơ quan chức năng cần cân nhắc kỹ lưỡng để tạo sự đồng thuận của người dân.
Cũng như góp phần xây dựng thủ đô thực sự xanh, sạch, đẹp.